Kể từ đầu năm đến nay, người dân ở vùng nguyên liệu Thừa Thiên Huế và nhiều tỉnh thành khác.
Đang phải vật lộn với căn bệnh khảm lá sắn.
Mặc dù đã có chỉ đạo phải khẩn trương nhổ bỏ để tránh lây lan, nhưng tốc độ xử lý rất chậm.
Mới đây, xã Phong Hiền, huyện Phong Điền đã có sáng kiến nhờ toàn bộ hơn 200 giáo viên của xã.
Đang nghỉ dậy để tránh dịch bệnh COVID-19 xuống đồng, giúp nông dân nhổ bỏ số sắn bị bệnh.
Theo lời đề nghị của chính quyền địa phương, hơn 200 giáo viên nhân viên trường học công tác.
Trên địa bàn xã Phong Hiền đã không quản ngại khó khăn, cùng xuống đồng giúp người dân nhổ bỏ sắn bị bệnh.
Đây là việc làm đáng hoan nghênh, có thể xem là mô hình tốt cho các địa phương.
Đang thiếu lực lượng xử lý bệnh trên cây sắn tham khảo.
Hiện tại bệnh khảm lá sắn đang bùng phát tại vùng nguyên liệu sắn của các tỉnh miền Trung.
Như Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế và Quảng Ngãi.